thưa ông thực hiện nghị quyết số hai mươi sáu của ban chấp hành trung đảng khóa mười về đung nghiệp nông dân nông thôn

Chúng tôi liên kết như này thì được là công ty hợp đồng một năm là một giá nhất định, cho nên là.
Cái mà thu nhập cho bà con ấy thì là tương đối ổn định, và nếu mà có sản phẩm thì là nó sẽ có cái thu nhập rất ổn định. Mà so với cây ngô ấy, trước đây chúng tôi làm một sào mà từ 4 tháng thì đến 4 tháng rưỡi là chỉ cho thu hoạch được có 1,2 triệu trên một sào. Đấy, nhưng mà.

công nghiệp đại đồng hoàn sơn công nghiệp v sip và các cụ công nghiệp nhỏ nhẹ
Mạnh dạn tham gia. Cán bộ chính quyền địa phương phải đến tận nhà để vận động thuyết phục. Sau khi mà gieo trồng thí điểm.

để chuyển biến một cách rõ nét nâng cao cái năng suất trong sản xuất nông nghiệp
như ông vừa nói điểm nhấn của nông thôn mới đó là nâng cao đời sống thu nhập cho người dân

Trước đây là sản xuất cũng rất là manh mún, thì chúng tôi sau 2002 03 chúng tôi chỉ đạo việc dồn điền đổi thửa, thì cũng là từ ô thửa nhỏ thì thành ô thửa lớn, thì cũng đã tích tụ được ruộng đất để chuyển biến một cách rõ nét, nâng cao cái năng suất trong sản xuất nông nghiệp. Như ông vừa nói, điểm nhấn của nông thôn mới đó là nâng cao đời sống thu nhập cho người dân. Vậy huyện có cách làm như thế nào để người dân ở khu vực nông thôn có thu nhập cao hơn, để họ gắn bó với nông thôn cũng như là xây dựng nông thôn mới hiệu quả?
Với địa bàn của Tiên Du nói.
Riêng cũng như là Bắc Ninh nói chung thì rất là gần địa bàn của thủ đô Hà Nội, cho nên là cũng là một trong những cái điều kiện.
Để tiếp cận với thành phố để cung cấp những cái lương thực thực phẩm đảm bảo an toàn cho các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Sâu và trên địa bàn của thành phố Hà Nội.
Thế thì chúng tôi cũng đã tìm các cái nhà doanh nghiệp mà liên quan đến vấn đề tiêu thụ sản phẩm, đầu tư cho vấn đề nông nghiệp.
Thì đang chỉ đạo.
Đơn vị xã Cảnh Hưng để thực hiện cái việc liên kết giữa doanh nghiệp, nhà nước và nhân dân để thực hiện cái chương trình sản xuất rau an toàn để phục vụ cho nhân dân.
Như vậy có thể thấy xây dựng nông thôn mới phù hợp với đặc thù địa phương ở huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã mang lại những kết quả tích cực.
Giúp đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống gần gũi và thiết thực.
Tạo dựng được niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng và tin vào công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Đến đây chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.